Những giải pháp nghiên cứu mới.
Ngay từ lúc Đức Anh mới chỉ học lớp 2 thôi.
Hai anh em thường xuyên là trao đổi với nhau về bài tập hóa học.
Cũng như là các cái bài tập của các môn học khác.
Thì luôn luôn là truyền cho anh cái đam mê và niềm khao khát để học tập và vươn lên không ngừng.
Vì vậy là quan trọng nhất đối với Đức Anh là luôn luôn truyền cảm hứng.
Luôn luôn dành cho Đức Anh những tình cảm và những lời khuyên chân thành nhất.
Để đạt được thành quả như ngày hôm nay.
Thì đó không chỉ là mỗi công sức của chúng em.
Mà còn có sự chỉ bảo dạy dỗ tận tình của các bậc thầy cô, phụ huynh.
Và đặc biệt là có sự hướng dẫn và truyền đạt kinh nghiệm của anh trai em.
Đằng sau sự vinh quang khi mang về tấm huy chương vàng Olympic quốc tế môn hóa học.
Thì đối với cậu học trò Đức Anh.
Những bài giảng và sự chuyên cần của cả thầy và trò như thế này.
Luôn là động lực giúp cậu nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Trong đó, phải kể đến những bài học tâm huyết và kinh nghiệm quý giá.
Mà người thầy Vi Anh Tuấn, phó hiệu trưởng nhà trường.
Người cách đây 20 năm, cũng từ cuộc thi Olympic quốc tế.
Đã mang về huy chương bạc môn hóa học đã truyền thụ cho mình.
Đức Anh vào lớp 10 em đã thể hiện được cái lòng quyết tâm cũng như là khả năng.
Sau khi nhà trường phát hiện ra cái năng khiếu của em.
Cũng như các thầy cô trực tiếp phụ trách là đã tạo mọi điều kiện cần thiết.
Về cơ sở vật chất, sách giáo khoa, tài liệu cũng như phòng thí nghiệm.
Rồi là cũng mời thêm các thầy cô giỏi trên các trường đại học để đào tạo cho em.
Đối với người thầy thì mình nghĩ cái việc quan trọng nhất là gieo được cái đam mê cho các em.
Sau khi học sinh mà các em đã có đam mê thì các em sẽ tự tìm tòi.
Cũng như là có những cái cách khác nhau để vượt qua khó khăn và đạt được những cái đỉnh cao.
Giữa lý thuyết và thực hành thì nó khác có một khoảng cách một chút.
Đòi hỏi cái thao tác kỹ năng làm rất là quan trọng.
Và cái sự quan sát cũng phải rất là nhạy bén thì mới nhận biết được cái sự thay đổi.
Đức Anh là một học sinh rất là chăm chỉ trong học tập.
Rất là thông minh, rất chịu khó tìm tòi nghiên cứu.
Qua 2 năm học bạn ấy thì em thấy Đức Anh là một học sinh rất chăm chỉ.
Nhiệt tình và luôn luôn tham gia các bài giảng của thầy cô.
Một cách tập trung nhất có thể.
nếu mà các bạn có thể tìm tòi tìm tòi tìm tòi
Câu hỏi gì thì bạn cũng luôn nhiệt tình giúp đỡ.
Và nghĩ ra các cách làm sáng tạo và mới mẻ.
Đức Anh cũng là một người rất năng động trong các hoạt động của lớp.
Đặc biệt là với các môn thể thao nói chung và như bóng rổ, bóng đá nói riêng.
Đối với mọi người thì bạn ấy cũng tốt bụng ạ, khá là ga lăng với phụ nữ ạ.
Cũng rộng rãi.
Không dừng bước ở những vinh quang.
Sau tấm huy chương đồng Olympic hóa học quốc tế năm 2008.
Phạm Anh Tuấn bước tiếp ước mơ trở thành bác sĩ ngành y.
Giờ đây, sau 9 năm gắn bó với giảng đường, buồng bệnh và những ca phẫu thuật.
Tuấn đang dồn sức cho những ngày tháng ôn hoàn thành kỳ thi tốt nghiệp.
Để có thể trở thành bác sĩ cứu người.
Lựa chọn trở thành bác sĩ của em thì thứ nhất là vì truyền thống của gia đình.
Gia đình của em là có truyền thống về ngành y.
Cho nên là em tiếp bước truyền thống của gia đình.
Và thứ hai là ngành y là một ngành hết sức cao quý.
Bởi vì là ngành y là ngành chữa bệnh cứu người.
Cho nên là em muốn trở thành bác sĩ để có thể giúp ích một phần cho đất nước.
Còn với người em Phạm Đức Anh, trở về từ bục vinh quang.
Cậu lại tiếp tục trở về với mái trường, học tập, vui chơi và rèn luyện với một đích mới.
Năm nay em mới lớp 11 lên 12, cho nên là em vẫn còn một năm nữa.
Em dự định là sang năm sẽ vẫn cố gắng học hành tiếp tục.
Để đỗ vào vòng thi, vào vòng 4 người của Việt Nam tham dự kỳ thi Olympic sắp tới.
Năm tới là kỳ thi Olympic Hóa học lần thứ 50 tổ chức tại Czechoslovakia.
Muốn thành công một cái việc gì đấy thì trước hết phải có một cái sức khỏe.
Phải có một cái tinh thần con người phát triển về toàn diện.
Những thời gian rỗi ngoài khi cháu học hành.
Thì chúng tôi cũng động viên các cháu là tập thể dục như là tập gym, đá bóng.
Rồi bơi, chơi âm nhạc.
Để đến cái lúc mà cháu học mệt thì cháu gảy một bản.
Nhạc chẳng hạn, nó xả stress đi.
Thì các cháu lúc bấy giờ tinh thần nó lại sảng khoái.
Cân bằng giữa học tập và giải trí.
Không ép buộc con học mà nên định hướng khích lệ.
Để con tìm đến và có được niềm đam mê trong học tập.
Và luôn là điểm tựa, là người bạn đồng hành cùng con.
Đó là phương pháp mà người bà, người mẹ này đang dạy con mình.
Tình thương ấy bình dị, chỉ là cốc nước lọc của người bà chiều cháu mỗi khi cháu khát.
Là nụ cười hạnh phúc của người mẹ.
Hướng dẫn con nhặt rau, thái quả.
Là những giọt mồ hôi của người thầy bên trò trong những bài tập khó.
Là nụ cười khích lệ đam mê cho trò trong thí nghiệm.
Học mà chơi, chơi mà học.
Đó chính là những điều kiện và là môi trường để cho cặp anh em ruột Phạm Anh Tuấn và Phạm Đức Anh.
Cùng đem về những tấm huy chương vinh quang cho quốc gia.